Nắm bắt được những vấn đề này, những bộ phận sản phẩm đào tạo giáo dục STEM thuần Việt phù hợp với điều kiện thực tế hiện đã được phát triển và đưa vào ứng dụng.
Trong tiểu mục Sáng chế ứng dụng ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với dự án mô hình đào tạo cơ điện tử dành cho học sinh phổ thông.
Bộ sản phẩm cùng giáo trình đào tạo STEM có tên Brick One của nhóm sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu, phát triển với chất lượng và giá thành hợp lý.